Nhằm hỗ trợ thiệt hại cho người chăn nuôi do có lợn mắc tả lợn châu Phi sớm ổn định sản xuất.
Tỉnh Phú Thọ đang khẩn trương chỉ chi tiền hỗ trợ cho người chăn nuôi bị thiệt hại.
Và tính đến thời điểm này thì Phú Thọ đã hoàn thành chi trả là hai đợt hỗ trợ trên toàn tỉnh.
Tính đến thời điểm hiện tại, Phú Thọ có 200 xã công bố có dịch, tiêu hủy trên 4 vạn con.
Tổng trọng lượng là gần 2.500 tấn. Ước tính hỗ trợ xã công bố dịch là 72,8 tỷ đồng.
Việc trình các cấp có thẩm quyền phê duyệt kinh phí hỗ trợ người chăn nuôi có lợn bị tiêu hủy.
Do dịch tả lợn châu Phi được tiến hành từ tháng 5 và sẽ kéo dài đến khi nào dịch bệnh được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Hiện tại, công tác kiểm tra hồ sơ để hỗ trợ thiệt hại cho người dân được Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng Sở Tài chính và Ủy ban Nhân dân các huyện, thành, thị phối hợp nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho người chăn nuôi.